hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Sẽ diễn tiến nặng dần. Từ giai đoạn đầu là không cần hỗ trợ oxy gì hết. Trong vòng khoảng một tuần là bệnh nhân diễn tiến.

Thần, giãn cơ và bệnh nhân tỉnh lại. Thì vào giây phút mà bệnh nhân tỉnh lại có thể nhận biết được cũng như là.
nhớ chồng nhớ ba mẹ nhớ mọi người á
tuy là không mê nhưng mà biết là thời gian nó cũng trôi trôi trôi như vậy
thì cảm giác rất là nhớ gia đình
Có những cái thời điểm em phải đứng dưới cái ngưỡng cửa là có thể mất cả mẹ lẫn con.
Thì khi mà mẹ khỏe dần lên có thể tỉnh được.
Sau khi đặt nội khí quản.
Thì lúc ấy tụi em có cho mẹ sản phụ xem hình của con.
Và lúc ấy cô ấy hạnh phúc, vỡ òa, cô ấy khóc trong hạnh phúc.
Và đứng trước cái cảm giác đó của em cũng rất vui.
Và cũng muốn khóc theo cùng với sản phụ.
Vì mình đã làm được một cái gì đó cho họ.
Mình chưa được gặp con, chưa được ôm con, chưa được bế con.
Nên là mình rất sợ cái cảm giác là sẽ chết.
Lên trên mạng thấy những bài báo về.
Một bài báo có cái tiêu đề là.
1.500 trẻ em thành trẻ mồ côi.
Trong đại dịch Covid.
Xong mình sợ lắm.
Nghĩ tới bé con mình.
Mình không muốn nó thành trẻ mồ côi.
Cho nên là mình cũng kiểu lấy lại tinh thần.
Cái khoảnh khắc mà được chứng kiến con ra đời.
Và nghe tiếng khóc của con ngày lần đầu tiên á.
Là cái khoảnh khắc rất là thiêng liêng đối với các người mẹ.
Mỗi người mẹ luôn.
Nhưng đối với bản thân tôi thì tôi lại không được trải nghiệm cái chuyện đó.
Và tôi cảm thấy rất là.
Rất là thiệt thòi.
Tức là như người khác á.
Như bao gia đình khác thì.
Vợ chồng con cái họ sẽ ngồi lại với nhau rồi.
Họ sẽ đầm ấm, sum vầy.
Còn bản thân tôi thì lại qua cái màn hình điện thoại.
Mẹ một nơi.
Ba một nơi.
Rồi con một nơi.
Thì cảm giác rất là kiểu.
Mình cũng cảm thấy xót xa nữa.
Và tủi thân hơn nữa là bé nó không có đủ ngày đủ tháng nữa.
Không có cứng cáp á.
Nhưng mình không chết.
Mình vẫn còn được sống ở đây.
Nhưng mà em bé vẫn đang chậm viết.
Bây giờ đang được 1,7 kg.
Lúc sinh ra thì bé được 1,5 kg.
Hai bệnh nhân thì cả mẹ và con đều trong tình trạng rất là nặng.
Đặc biệt là bé là con đầu tiên.
Cũng như là con quý.
Trải qua rất là nhiều lần mang thai không thành công.
Thì mới có được bé.
Và thậm chí sinh ra trong tình trạng là sinh non.
Và bé phải đặt nội khí quản ngay sau sinh.
Diễn tiến rất may mắn là cả mẹ và con đều diễn tiến tốt.
Và đặc biệt là vào thời điểm mà mẹ xuất viện.
Thì bé đã trong tình trạng rất là tốt rồi.
Cũng đã chuẩn bị xuất viện ở khoa sơ sinh.
Nên đó là một cái động lực.
Kết quả này có ý nghĩa rất là lớn.
Đây là sự khích lệ rất lớn đối với các y bác sĩ.
Cũng như là gia đình của bệnh nhân.
Một lời cảm ơn.
Có thể là không đủ.
Dành cho các y bác sĩ ở đây.
Nếu không có các y bác sĩ tận tình.
Chăm sóc từ ngày đầu tiên vào bước chân vào bệnh viện.
Thì có lẽ cái mạng này đã không còn.
Và em bé cũng đã không giữ được.
Nhưng mà nhờ các y bác sĩ.
Mỗi ngày đều đến thăm khám, động viên.
Rồi chăm chăm rất là kỹ từng bước, từng bước, từng bước.
Thì đến bây giờ.
Được ngồi đây nói chuyện.
Và được chia sẻ thế này.
Thì đó đã là một điều gọi là một điều kỳ diệu.
Và đặc biệt là trong khoảng thời gian này nè.
Khi mà mình cảm thấy hơi trầm cảm.
Kiểu như hơi trầm cảm theo sau sinh á.
Tại vì cũng năm nay lâu mà không được gặp con.
Rồi cũng còn mệt nhiều, vân vân.
Thì các y bác sĩ luôn luôn động viên.
Nói chung là cảm thấy rất là biết ơn.
Nếu không vào đây thì chắc là.
Đã không còn được ở đây nữa rồi.
Thì tháng này đã là ngày giỗ của Giang rồi.

nếu không vào đâyate được

để bà chăm chăm